Hình sự công an tỉnh đã điều tra làm rõ vụ án, truy bắt thủ phạm gây án, thu hồi một phần tài sản và hung khí vụ cướp.
Vụ cướp xảy ra vào giữa trưa ngày 18 tháng 3, bị hại là bà Nguyễn Thị Kim Hồng, 52 tuổi.
Trú thôn Đồng Tháp, xã Phước Tân, huyện Phú Riềng, là người thu mua hạt điều.
Bị một đối tượng đeo khẩu trang không nhìn rõ mặt dùng dao nhọn đe dọa khống chế.
Gây thương tích cho bà, cướp đi chiếc túi bên trong có khoảng 50 triệu đồng.
Tên cướp đã lên chiếc xe mô tô hiệu Yamaha Sirius màu đen đỏ tẩu thoát sau khi gây án.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp cùng các đơn vị công an địa phương.
Tổ chức điều tra truy xét và sau 24 giờ đã xác định được chiếc xe mô tô nghi vấn liên quan đến vụ án.
Mang biển số 93K1 03484 do Võ Văn Phương, 29 tuổi, trú thôn Phước Yên, xã Phước Tính.
Thị xã Phước Long là chủ xe. Phương được mời đến cơ quan công an làm việc.
Qua công tác đấu tranh, Phương đã khai nhận do nợ một khoản tiền mà không có tiền trả nợ.
Nên đã lên kế hoạch đi cướp. Từ lời khai của Phương, cơ quan công an đã thu giữ được.
Con dao hung khí Phương gây án và số tiền 25 triệu đồng. Cơ quan công an đã ra hiệu lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp Võ Văn Phương để phục vụ công tác điều tra. Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị.
Với hành vi vận chuyển thuốc lá nhập lậu, bị cáo Trần Văn Phải, 52 tuổi, ngụ tại xã Thường Lạc.
Huyện Hồng Ngự đã bị Tòa án Nhân dân huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp mở phiên tòa xét xử.
Và tuyên án 12 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài, vào khoảng 7 giờ ngày 27 tháng 12 năm 2021.
Bị cáo Phải đã dùng xuồng máy vận chuyển thuê hơn 2.700 bao thuốc lá điếu ngoại các loại từ Campuchia.
Về xã Thường Lạc với tiền công 350.000 đồng. Khi về đến thủy phận Mương Ba Chánh thuộc ấp 1 xã Thường Lạc.
Thì bị tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Cầu Muốn phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Kết thúc điều tra, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Phải 1 năm tù giam về tội vận chuyển hàng cấm. Thưa quý vị và các bạn, những ngôi nhà khép kín luôn ẩn chứa hiểm.

Thiết kế thêm cửa thoát hiểm phù hợp. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự về vấn đề này. Kinh doanh bán sỉ và lẻ các mặt hàng giày dép tại nhà riêng ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Ngoài xây dựng kiên cố, trên sân thượng của gia đình mình, ông Mai Văn Thịnh đã thiết kế thêm tường rào thép bao quanh.
Để phòng chống trộm cắp và đảm bảo an ninh. Thiết kế này vô hình trung đã đẩy chính chủ nhà và mọi người thân.
Trong ngôi nhà và nguy hiểm khi lỡ có sự cố xảy ra. Sau khi được tuyên truyền vận động, ông Thịnh cùng các hộ gia đình.
Đã đồng tình mở các lối thoát hiểm trên tầng thượng của gia đình.
Công an huyện Đức Trọng và công an thị trấn Liên Nghĩa thì cũng đề về phòng cháy chữa cháy chữa nổ.
Để cùng cũng về báo gia đình cũng kết hợp làm một cái cửa để mà mở ra mở vào thường xuyên.
Nếu mà có sự cố xảy ra đây là có thể tôi có thoát hiểm qua cái cửa đó một cách dễ dàng để bảo vệ tính mạng con người là trên hết.
Như vừa rồi thì các anh cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến làm việc.
Giải thích và yêu cầu.
Thì tôi thấy cái việc giải thích của các anh là nó hợp lý về cái việc là hỏa hoạn.
Nên hôm nay tôi thuê thợ về để trổ một cái cửa ở cái bờ rào phía trên lầu.
Để tiện việc cho các đơn vị phòng chống chữa cháy và các bộ phận cứu nạn cứu hộ.
Tiếp cận được dễ dàng và nhanh chóng thực hiện tốt cái việc.
Làm giảm thiểu cái tai nạn về người và tài sản.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của toàn dân tham gia hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Thông qua các đợt phát động xây dựng, đánh giá và tiếp tục nhân rộng mô hình.
Tổ dân phố thôn an toàn về phòng cháy chữa cháy trên phạm vi toàn tỉnh.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, đảm bảo an toàn tính mạng tài sản của nhân dân.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng và chính quyền ở cơ sở.
Đã trực tiếp đến các hộ gia đình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh để tuyên truyền ký cam kết.
Và phổ biến các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy, đồng thời vận động hướng dẫn các hộ gia đình.
Chủ động mở lối thoát hiểm ngay trên các lồng sắt bằng cách cắt các song chắn lắp bản lề.
Tạo thành cánh cửa để thoát nạn khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Thực hiện cái kế hoạch này thì hầu như nhân dân cũng đều đã biết và cũng đã chấp hành.
Qua quá trình thời gian tới thì phòng pc 07 chúng tôi cũng sẽ phối hợp với các địa phương.
Để tăng cường công tác tuyên truyền để nhắc nhở, vận động bà con nhân dân.
Và kiên quyết xử lý đối với những trường hợp mà không chấp hành.
Để gỡ bỏ các lồng sắt, các chuồng cọp, tạo lối thoát nạn thứ hai.
Và mỗi hộ gia đình cũng nên trang bị các phương tiện.
và các dụng cụ phòng cháy
Cháy cần thiết để đảm bảo khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Thì chúng ta có thể thoát nạn và sẽ không thiệt hại về tính mạng của con người.
Theo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng vẫn còn hàng ngàn ngôi nhà dạng hình ống.
Chỉ có một lối đi duy nhất, được bao bọc bởi các tường rào sắt khép kín.
Khó thoát hiểm và khó tiếp cận khi có cháy xảy ra.
Hiện nay ngoài công tác tuyên truyền hướng dẫn làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì việc rà soát khảo sát nắm tình hình địa bàn và vận động nhân dân tự giác tháo dỡ.
Không lắp lồng sắt lưới sắt ở lan can, thiết kế thêm cửa thoát hiểm trên mái nhà.
Là giải pháp hữu ích để phòng trường hợp khi xảy ra sự cố có thể thoát hiểm kịp thời.
Và đảm bảo an toàn cho mọi gia đình, giúp hạn chế hậu quả từ những sự cố cháy nổ. Từ khai báo phần mềm qua web.khaibao f0.thantphohochiminh.gov.vn đang được Thành phố Hồ Chí Minh triển khai thí điểm tại một số trạm y tế trên địa bàn. Dù vẫn còn một số bất cập, nhưng phần mềm này đã giúp.